Thời gian gần đây trên địa bàn tỉnh Quảng Bình đã xảy ra nhiều vụ lâm tặc tấn công lực lượng bảo vệ rừng.
Trong đó có những vụ việc vẫn đang được điều tra.
Và mới đây nhất, thêm một vụ tấn công kiểm lâm vừa mới xảy ra tại huyện miền núi Minh Hóa, tỉnh Quảng Bình cho thấy.
Tình trạng vi phạm lâm luật, tấn công người thi hành công vụ diễn ra nóng bỏng phức tạp ở tại địa phương này.
Sau 2 ngày mưa lớn khiến con đường độc đạo đi vào khu rừng nguyên sinh thuộc vùng đệm của vườn quốc gia Phong Nha Kẻ Bàng.
Ở xã Hóa Sơn, huyện Minh Hóa, tỉnh Quảng Bình bị ngập nước.
Phải đi theo lối khác, chúng tôi mới tiếp cận được hiện trường, nơi xảy ra vụ tấn công của lâm tặc.
Vào lúc 15 h ngày 21 tháng 9, nhận được tin báo có các đối tượng vận chuyển gỗ trái phép qua khu vực này.
Lực lượng kiểm lâm của Vườn Quốc gia Phong Nha Kẻ Bàng đã có mặt kịp thời phát hiện thu giữ tang vật.
Trong lúc kiểm tra, nhóm lâm tặc đã sử dụng nhiều loại hung khí, bất ngờ tấn công tổ kiểm lâm. Trong lúc đó thì tôi vào trong xe để tìm chìa khóa.
Lóc khóa lại, khóa hai cửa xe của đối tượng lại để không cho đối tượng vào và chạy xe đi. Thì có một đối tượng ở bên kia mở nắp hông cửa và đâm dĩ vào tôi hai phát và một phát là bị thương tại hông, và mở được cửa hai bên và nó mở cửa hai bên cho hai đối tượng vào lôi tôi ra và đánh tôi.
Tiếp theo là sẽ báo cáo vụ việc lên là công an huyện và Ủy ban nhân dân huyện với các cái cơ quan chức năng.
Để làm rõ cái vụ việc vừa xảy ra, để mà đưa những cái đối tượng quá khích như cái vụ cướp gỗ vừa rồi ra.
Để mà xử lý nghiêm minh nhằm răn đe cho những cái sự việc tiếp theo.
mặc dù tổ công tác đã đưa ra những đối tượng quá khích
Công tác đã dùng xe công vụ chặn ngang để ngăn chặn xe chở gỗ của lâm tặc.
Nhưng các đối tượng vẫn manh động tông vào đuôi xe của tổ công tác, hòng vượt lên chạy thoát nhưng đã bị sa lầy.
Chưa dừng lại ở đó, các đối tượng trên tiếp tục huy động thêm đồng bọn.
Tiếp tục tấn công vào tổ công tác, hòng đoạt lại số gỗ trên.
Trước đó cũng tại khu vực này đã xảy ra vụ lâm tặc tấn công lực lượng kiểm lâm trong lúc làm nhiệm vụ.
Điều này cho thấy công tác bảo vệ rừng ở địa bàn vườn quốc gia Phong Nha Kẻ Bàng rất khó khăn, phức tạp và.